Nhiều doanh nghiệp sản xuất Việt Nam bày tỏ mong muốn được xuất khẩu nông sản chính ngạch.
Sang các thị trường phát triển.
Tuy nhiên, làm thế nào để nông sản Việt đạt chuẩn quốc tế là vấn đề mà các doanh nghiệp rất quan tâm.
Đây cũng là chủ đề chính của hội thảo đẩy mạnh xuất khẩu nông sản chính ngạch vào các thị trường phát triển.
Do Hội hàng Việt Nam chất lượng cao tổ chức tại thành phố.
Hồ Chí Minh. Tại hội thảo, các chuyên gia cho biết, Việt Nam hiện là quốc gia có nhiều lợi thế.
Để phát triển các sản phẩm nông sản.
Theo thống kê 11 tháng đầu năm 2018, ngành nông nghiệp đã xuất siêu 7,45 tỷ đô la Mỹ.
Tổng giá trị xuất khẩu nông sản của Việt Nam đang đứng thứ 15 trên thế giới.
Tuy nhiên, xuất khẩu nông sản của Việt Nam chưa bền vững khi phụ thuộc rất lớn.
Vào việc xuất khẩu tiểu ngạch sang thị trường Trung Quốc.
Quy mô sản xuất còn nhỏ lẻ, phân tán, các mặt hàng nông sản chủ lực có sức cạnh tranh kém.
Khi chỉ có 5% đạt tiêu chuẩn quốc tế, ít có thương hiệu trên thị trường.
Và tỷ lệ các sản phẩm qua chế biến còn rất thấp.
Cái vấn đề khó khăn của chúng ta là hiện nay cái sản phẩm rau củ quả chúng ta chưa có là chuẩn hóa.
Đòi hỏi chúng ta cần phải quan tâm hơn nữa.
Đặc biệt nhất là cái vấn đề dư lượng thuốc bảo vệ thực vật mà hiện nay các thị trường thế giới họ đang quan tâm.
Theo các chuyên gia cho rằng, để nông sản của nông dân và doanh nghiệp tiêu thụ được.
Trong chuỗi giá trị cao thì phải đáp ứng tốt các tiêu chuẩn về an toàn vệ sinh thực phẩm.
VietGAP, GlobalGAP, HACCP, v.v.
Trong đó cụ thể với tiêu chuẩn Global Gap.
Có thể tiến tới đạt được chứng nhận này thì Local GAP là một giải pháp tiết kiệm chi phí.
Nhằm tạo thuận lợi cho hộ sản xuất và nhà sản xuất nông nghiệp có quy mô nhỏ và vừa.
Có cơ hội tiếp cận thị trường tốt hơn.
Người nông dân càng thể hiện được nhiều thông tin của quá trình sản xuất của mình.
Lại càng có cơ hội để bán được nhiều hơn.
Và nói về cái việc áp dụng công nghệ đó.
Thì với như trong cái trường hợp của chúng tôi đó thì người nông dân hoàn toàn có thể được sử dụng miễn phí.
Và chúng tôi có thể tính tiền.
Là tính tiền.
Từ doanh nghiệp, những doanh nghiệp, những cái đơn vị là thu mua.
Thì nó là một cái phần nhỏ.
Cái phần mà doanh nghiệp và người nông dân tiết kiệm được.
Theo các chuyên gia, với Local GAP.
Thông tin minh bạch về sản phẩm lẫn mã số sẽ có trên website của GlobalGAP.
Đây sẽ là bước đệm cho các nhà sản xuất nông sản Việt Nam đi vào thị trường quốc tế.
Nơi yêu cầu những tiêu chuẩn chất lượng ngày càng cao và khắt khe.